Từ ngày 21 tháng 9 đến ngày 2 tháng 10, tuần lễ cấp cao khóa 75 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Bao gồm phiên thảo luận chung cấp cao khóa 75 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Và các sự kiện cấp cao bên lề khác diễn ra theo hình thức kết hợp trực tuyến và trực tiếp.
Tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở New York, Hoa Kỳ.
Sáng nay theo giờ Việt Nam, lần đầu tiên Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Có thông điệp gửi tới Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, thể hiện chủ trương và đường lối đối ngoại của Việt Nam.
Đồng thời khẳng định vai trò là thành viên có trách nhiệm chủ động tham gia.
Đóng góp tích cực thực chất vào các hoạt động của Liên Hợp Quốc và cộng đồng quốc tế của Việt Nam.
Những vấn đề Việt Nam quan tâm trong việc xử lý các vấn đề quốc tế và khu vực.
Sau đây, truyền hình nhân dân xin được chuyển đến quý vị và các bạn.
Toàn văn thông điệp của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng gửi tới Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 75.
Thưa ngài Volkan Bozkir, Chủ tịch khóa 75 Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc.
Thưa ngài Antonio Guterres, Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc.
Thưa quý vị, tôi xin chúc mừng ngài Volkan Bozkir được bầu làm Chủ tịch khóa 75 Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc.
Và tin tưởng rằng với kinh nghiệm và năng lực của mình.
Ngài sẽ dẫn dắt khóa họp của chúng ta thành công tốt đẹp.
Tôi cũng xin bày tỏ đánh giá cao.
Và những đóng góp quan trọng của ngài Tijjani Muhammad Bande.
Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc khóa 74.
Và ngài Antonio Guterres, Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc trong thời gian qua.
Trước những thách thức không nhỏ do đại dịch Covid-19 gây ra.
Thưa Ngài Chủ tịch.
Chúng ta kỷ niệm 75 năm thành lập Liên Hiệp Quốc.
Và kết thúc hai thập kỷ đầu tiên của thế kỷ 21 trong một bối cảnh vô cùng đặc biệt.
Lần đầu tiên trong lịch sử, lãnh đạo các quốc gia thành viên Liên Hiệp Quốc.
Đã không thể góp mặt tại phiên thảo luận chung cấp cao của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Tuy nhiên, điều đó cũng không làm giảm nỗ lực chung của chúng ta trong trao đổi, đánh giá.
Và tìm kiếm giải pháp.
Cho những quan tâm chung của cộng đồng quốc tế. Tôi chia.

và kết thúc hai thập kỷ đầu tiên của thế kỷ hai mươi một trong một bối cảnh vô cùng đặc biệt
Trong bối cảnh đó, tôi hoan nghênh chủ đề khóa học lần này là.
Tương lai của chúng ta muốn, Liên Hiệp Quốc chúng ta cần.
Tái khẳng định cam kết chung đối với chủ nghĩa đa phương.
Ứng phó Covid-19 thông qua hành động đa phương hiệu quả.
Và tôi cho rằng.
Thứ nhất, cơ.
Chế đa phương toàn cầu và khu vực.
Phải được tôn trọng và phát huy.
Trên tinh thần đó, chúng ta cần một Liên Hiệp Quốc.
Cho tương lai phải thực sự là tổ chức gắn kết.
Ở đó, mỗi thành viên không phân biệt lớn, nhỏ, giàu, nghèo.
Được đóng góp tiếng nói về những vấn đề cùng quan tâm.
Và cũng là vườn ươm cho những sáng kiến, ý tưởng hợp tác đa phương.
Vì hòa bình, phát triển và thịnh vượng trên thế giới.
Liên Hợp Quốc cần được tiếp tục cải tổ.
Để trở thành một tổ chức mạnh mẽ và hiệu quả hơn.
Phát huy vai trò điều hòa lợi ích, ứng xử của các nước.
Trước những biến chuyển to lớn của thời đại.
Thứ hai, Hiến chương Liên Hiệp Quốc.
Và những nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế.
cần phải được tương lai
Đề cao và thúc đẩy.
Như những chuẩn mực hành xử của các nước lớn và nhỏ.
Trong quan hệ quốc tế đương đại.
Chúng ta cần quyết tâm và kiên trì thực hiện.
Hợp tác, hữu nghị thay cho xung đột và thù địch.
Đối thoại thay cho đối đầu.
Giải quyết hòa bình các tranh chấp.
Thay cho hành động đơn phương áp đặt.
Trên tinh thần đó, Việt Nam kêu gọi.
Dỡ bỏ các biện pháp cấm vận đơn phương.
Ảnh hưởng đến phát triển kinh tế xã hội.
Đất nước và đời sống của người dân ở các quốc gia.
Trong đó có các biện pháp đang áp đặt đối với Cuba.
Thứ ba, đại dịch Covid-19.
Chính là lời cảnh tỉnh sâu sắc.
Thúc giục chúng ta cam kết và chung tay.
Hành động mạnh mẽ hơn.
Nữa để thúc đẩy phát triển bền vững.
Bao trùm và nhân văn.
Chương trình nghị sự.
Cần tiếp tục là khuôn khổ.
Để chúng ta vừa hợp tác vượt qua đại dịch.
Vừa phục hồi bền vững.
Lấy lợi ích của người dân.
Làm trung tâm của mọi chính sách và hành động.
Để bảo đảm không một người dân.
Không một quốc gia nào.
Bị bỏ lại phía sau.
Các nước đang phát triển.
Cần được tạo điều kiện.
Và hỗ trợ về tài chính, công nghệ và thương mại.
Để thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Thưa Ngài Chủ tịch.
Cách đây 75 năm.
Vào ngày 2 tháng 9 năm 19.
Chủ tịch Hồ Chí Minh của Việt Nam.
Đã đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Khai sinh ra nước Việt Nam.
Dân Chủ Cộng Hòa.
Nay là Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ngay từ những ngày đầu thành lập nước.
Người đã nhiều lần gửi thư.
Tới các nhà lãnh đạo sáng lập Liên Hợp Quốc.
Bày tỏ ý nguyện của Việt Nam.
Tham gia Liên Hiệp Quốc.
Mặc dù phải tới năm
Nguyện vọng đó mới thành hiện thực.
Chính cuộc đấu tranh bền bỉ của Việt Nam.
Giành và bảo vệ độc lập dân tộc.
Chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ đất nước.
Là những đóng góp cụ thể cho sự nghiệp đấu tranh.
Vì hòa bình, dân chủ và tiến bộ xã hội trên thế giới.
Cũng là những mục tiêu cao cả mà Liên Hiệp Quốc hướng tới.
Nhân dịp này.
Thay mặt nhân dân Việt Nam.
Tôi xin chân thành bày tỏ sự cảm ơn sâu sắc.
Đối với sự ủng hộ rộng rãi.
Của các nước bạn bè quốc tế.
Dành cho sự nghiệp đấu tranh chính nghĩa.
Giành độc lập dân tộc.
Và xây dựng đất nước của nhân dân Việt Nam.
Từ trước đến nay.
Từ một đất nước nghèo nàn, lạc hậu.
Bị tàn phá bởi chiến tranh.
Và chịu bao vây cấm vận.
Sau 35 năm đổi mới.
Việt Nam đã vươn lên trở thành một nước.
Đang phát triển có thu nhập trung bình.
Và đang nỗ lực phấn đấu hướng tới mục tiêu.
Trở thành nước phát triển có thu nhập cao.
vào năm hai nghìn bốn mươi năm
Trong cuộc chiến chống đại dịch Covid-19 hiện nay.
Dù còn nhiều khó khăn.
Việt Nam đã đạt được một số kết quả tích cực, quan trọng.
Thực hiện có hiệu quả mục tiêu.
Vừa kiểm soát dịch bệnh.
Vừa phát triển kinh tế xã hội.
Với tinh thần đoàn kết quốc tế.
Và với nhận thức rằng.
Chúng ta chỉ có thể chiến thắng đại dịch.
Khi tất cả các quốc gia cùng chiến thắng.
Việt Nam đã và sẽ tiếp tục hỗ trợ.
Hợp tác và chia sẻ kinh nghiệm với nhiều nước.
Nhất là những nước bị ảnh hưởng nặng nề bởi đại dịch.
Tăng cường đóng góp cho các nỗ lực quốc tế liên quan.
Với chính sách đối ngoại độc lập, tự chủ.
Đa phương hóa, đa dạng hóa.
Là đối tác tin cậy và thành viên tích cực.
Có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Việt Nam luôn coi trọng.
Và mong muốn phát huy quan hệ hợp tác toàn diện.
Với Liên Hiệp Quốc.
Góp phần xây dựng một thể chế đa phương toàn cầu.
Công bằng, minh bạch và hiệu quả.
Trong vai trò là Ủy viên không thường trực.
Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc.

Việt Nam sẽ tiếp tục nỗ lực thúc đẩy đối thoại.
Giảm căng thẳng đối đầu.
Tìm giải pháp công bằng, hợp lý.
Để giải quyết các vấn đề hòa bình.
An ninh khu vực và quốc tế.
Thúc đẩy chủ nghĩa đa phương.
Tôn trọng luật pháp quốc tế.
Hiến chương Liên Hiệp Quốc.
Tăng cường hợp tác giữa Liên Hiệp Quốc.
Với các tổ chức khu vực.
Đặc biệt là ASEAN.
Trên cương vị là Chủ tịch ASEAN hai nghìn.
Việt Nam cùng các nước thành viên.
Đang hết sức nỗ lực.
Để xây dựng một khu vực hòa bình.
Hữu nghị và hợp tác.
Từng bước trở thành một cộng đồng.
Ngày một gắn kết về chính trị.
Liên kết về kinh tế.
Và sẻ chia trách nhiệm xã hội.
Chúng tôi khẳng định.
Cam kết cùng các nước trong và ngoài khu vực.
Duy trì, thúc đẩy hòa bình.
Ổn định, an ninh, an toàn.
Và tự do hàng hải ở Biển Đông.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Đặc biệt là Công ước Liên Hiệp Quốc.
Về luật biển năm một nghìn chín.
Tuân thủ các nguyên tắc kiềm chế.
Tránh các hành động đơn phương làm phức tạp tình hình.
Giải quyết tranh chấp và khác biệt.
Bằng các biện pháp hòa bình.
Bao gồm các tiến trình ngoại giao và pháp lý.
Thưa Ngài Chủ tịch.
Suốt 75 năm qua.
Các quốc gia đã cùng nhau xây dựng một Liên Hiệp Quốc.
Vì hòa bình, hợp tác và phát triển.
Chúng ta có trách nhiệm tiếp tục củng cố.
Và tăng cường sức sống cho tổ chức đa phương lớn nhất thế giới này.
Trước các thách thức và cơ hội to lớn của thế kỷ.
Xin trân trọng cảm ơn.